Xin kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng cập nhật những tin tức thời sự nổi bật.
Trong bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Lực lượng chức năng của tỉnh Cao Bằng vừa bắt giữ đối tượng có hành vi vận chuyển.
năm mươi hai năm trăm linh chiếc khẩu trang y tế sang trung quốc bán kiếm lời
Đây là số lượng khẩu trang y tế lớn nhất từ trước đến nay.
Được các lực lượng chức năng thu giữ trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Tại khu vực mốc 894 xóm Bắc Ti, xã Việt Chu, huyện Hạ Lan.
Tổ công tác phát hiện đối tượng Chu Văn Hải, trú tại huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Đang vận chuyển trái phép 21 thùng cát tông bên trong có chứa 52.500 khẩu trang y tế.
Ra biên giới để bán sang Trung Quốc.
Qua đấu tranh, đối tượng Chu Văn Hải khai nhận đã mua số khẩu trang trên.
Với giá 100 triệu đồng của một người đàn ông tên Minh ở thành phố Hà Nội.
Không rõ địa chỉ cụ thể.
Sau đó đối tượng mang sang bên kia biên giới bán cho một người đàn ông Trung Quốc.
Với giá 140 triệu đồng để kiếm lời.
Khi đang vận chuyển đến khu vực biên giới thì bị phát hiện và bắt giữ.
Còn mới đây thì công an quận Thanh Xuân của thành phố Hà Nội cho biết.
Vừa phối hợp với lực lượng quản lý thị trường số 12.
Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội tạm giữ 300 chiếc thẻ đeo diệt virus.
Do nước ngoài sản xuất không rõ nguồn xuất xứ.
Tiến hành kiểm tra một số đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Đang chào bán hàng tại khu vực cổng chợ thuốc Hapulico.
tám mươi năm vũ trọng phụng quận thanh xuân
Lực lượng chức năng phát hiện gần 300 sản phẩm được cho là thẻ đeo diệt virus.
Do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Không có kiểm định chất lượng.
Đây là loại thẻ các đối tượng trào bán trên mạng xã hội.
Với công dụng phòng chống virus corona.
Các loại thẻ này đang được quảng cáo rao bán trên mạng xã hội.
Là có tác dụng chống được virus corona.
Khi đeo những cái chiếc thẻ này thì vi rút thì không thể xâm nhập được vào.
Cái tác dụng đến đâu thì là Bộ Y tế là chưa có cái khuyến cáo.
Và cũng chưa có cái xác định chính xác về cái tác dụng của loại thẻ này.
Các loại thẻ này thì đã được các đối tượng nhập lậu vào thị trường Việt Nam.
Trên sản phẩm thì các cái sản phẩm trên đều được các cái nhà bán hàng.
Quảng cáo với khách hàng là có khả năng đuổi được virus trong vòng 30 ngày.
Các đối tượng bán hàng online thì người ta thường thường là người ta chỉ có giao dịch.
Thông qua số điện thoại.
Người ta khi mà khách hàng đặt thì người ta mới thuê những cái người chở hàng.
Đến giao cho khách hàng.
Với cái giá thì báo cáo với cả các anh là đến giờ này là người ta rao bán.
Với giá 285.000 đồng một chiếc.
Cái thẻ diệt virus đó.
Tại cơ quan chức năng, đối tượng khai nhận số thẻ chống virus này.
Được nhập lậu từ nước ngoài và giao bán trên mạng xã hội.
Với công dụng khi đeo thẻ này sẽ làm sạch không khí xung quanh.
Ngăn chặn vi khuẩn, virus có hại như virus corona.
Giá cho loại thẻ đeo diệt virus này từ 200.000 đồng đến 300.000 đồng một sản phẩm.
Khuyến cáo người tiêu dùng là phải tỉnh táo.
Và cảnh giác về những loại thẻ này là có thể tiền mất tật mang.
Mua những loại thẻ này mà mình có thể đeo cái thẻ này.
Có thể nghĩ là có thể phòng chống được dịch virus corona.
Mà có thể bỏ qua những cái biện pháp mà được Bộ Y tế khuyến cáo.
Như là đeo khẩu trang và nước rửa tay.
Đó là những cái biện pháp mà đã được Bộ Y tế đã khuyến cáo.
Là có tác dụng trong công tác phòng chống dịch bệnh corona.
Theo cơ quan chức năng, trong thời gian vừa qua.
Có không ít gia đình đã đầu tư tiền triệu.
Mua cho những người thân chiếc thẻ đeo này.
Với mong muốn tránh được dịch covid mười chín.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Gò Dầu của tỉnh Tây Ninh.
Đã ra quyết định xử phạt hành chính 10 triệu đồng.
Đối với Lâm Tấn Quân sinh năm 1991.
Trú tại Cà Xăng, phường 2, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Về hành vi cung cấp nội dung thông tin sai sự thật.
Về covid 19 trên mạng xã hội.
Quân sử dụng Facebook tên Quân Mã Tấu.
Đã đăng tải nội dung bị nhiễm virus corona rồi.
Kiểu này chắc sớm gặp ông bà quá.
Sau đó Quân đã gỡ bỏ bài viết trên ba trang.
Facebook cá nhân.
Thông tin này khiến nhiều người lo lắng.
Và gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Lực lượng công an đã xác minh mời Quân lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Quân thừa nhận.
Việc đăng tải bài viết của mình là đùa giỡn.
Với bạn bè chứ không có mục đích khác.
Và đồng thời đã nhận thức việc đăng tải.
Thông tin nói trên là sai.
Nên đã gỡ bỏ bài đăng cải chính.
Tại thông tin trên trang cá nhân của mình.
Đây là trường hợp thứ 11 công an tỉnh Tây Ninh.
Đã xử phạt giáo dục răn đe.
và làm cho bản cam kết không tái phạm.
Khi đưa thông tin không có thật về covid mười chín.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Công an huyện Quế Võ của tỉnh Bắc Ninh.
Vừa phá chuyên án ra quyết định khởi tố vụ án.
Tạm giữ hình sự đối tượng Hờ A Trinh.
Sinh năm 1998 ở bản Chống Tông.
Xã Chế Cua Nha, huyện Mù Cang Chải.
Tỉnh Yên Bái về tội trộm cắp tài sản.
Trinh là công nhân tại khu công nghiệp Quế Võ.
Hiện đang thuê trọ tại xã Phương Liễu.
Trong thời gian tại đây, Trinh quan sát.
Thấy sơ hở của các nhà chùa, đình, miếu.
Trong việc quản lý tài sản.
Nên đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Để thực hiện hành vi vào thời gian.
Từ 23 đến 0 giờ đêm.
Đối tượng đã đột nhập dùng xà cầy.
Búa đinh phá cửa, cậy két sắt.
Lấy tiền, lấy tài sản.
Rồi mang bán lấy tiền tiêu xài.
với cùng một thủ đoạn từ tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Đến tháng 2 năm 2000.
Trinh đã gây ra 4 vụ trộm cắp.
Trên địa bàn xã Phương Liễu, huyện Quế Võ.
Với tổng số tiền gần 14 triệu đồng.
Ngoài ra đối tượng còn khai trước đó.
Gây ra một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại tỉnh Yên Bái và một vụ trộm cắp.
Tài sản tại tỉnh Phú Thọ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử.
Vụ án hình sự đối với bị cáo.
Nguyễn Thị Mỹ Hằng sinh năm một nghìn chín trăm.
Thường trú tại phường 3 thành phố Đà Lạt.
Của tỉnh Lâm Đồng về tội giết người.
Theo cáo trạng, do có tình cảm yêu đương.
nên khoảng tháng năm năm hai nghìn mười chín
Nguyễn Thị Mỹ Hằng và Hoàng Văn Tú.
Ở phường 4 thành phố Đà Lạt.
Cùng thuê phòng trọ sống như nhau.
Sống với nhau như vợ chồng.
Đến khoảng 10 giờ ngày 28 tháng 9 năm 2000.
Vì mâu thuẫn cãi vã nên Hằng đòi chia tay.
Thế vậy Tú đã lấy dao nhọn.
Đe dọa đòi giết Hằng.
Trong lúc giằng co, Hàng giật được con dao từ tay Tú.
Rồi đâm một nhát vào ngực trái khiến Tú tử vong tại chỗ.
Tại phiên tòa, xét thấy.
Nguyễn Thị Mỹ Hằng đã thành khẩn khai báo.
Lại ăn năn hối cải về những hành vi của mình.
Nên Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã tuyên phạt Nguyễn Thị Mỹ Hằng 7 năm tù giam.
Và buộc phải bồi thường cho gia đình bị hại.
Số tiền 240 triệu đồng.
Vâng, thưa quý vị, chỉ vì mâu thuẫn.
Ở một tiệm internet.
Một nhóm thiếu niên gồm 10 đối tượng.
Đã mang theo mã tấu đến chém trọng thương.
Một thanh niên khác tại một quán cà phê trên đường Kỳ Đồng.
Thuộc địa bàn phường Thanh Khê Đông.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Sau 24 giờ vào cuộc, công an quận Thanh Khê.
Đã khẩn trương truy xét và làm rõ.
Toàn bộ nhóm thanh thiếu niên gây ra vụ việc nghiêm trọng này.
22 giờ ngày 13 tháng 2.
Camera của một quán cà phê trên đường Kỳ Đồng.
Thành phố Đà Nẵng đã ghi lại được hình ảnh.
Một nhóm thiếu niên dùng kiếm, gậy gộc.
Xông vào đập phá và chém cho được.
Một thanh niên khác ở tại quán.
Ngay trong đêm.
Thì chúng tôi tiến hành khoanh vùng các đối tượng.
Và dựng nhân thân lai lịch của các đối tượng.
Và phát hiện những biểu hiện nghi vấn.
Liên quan trực tiếp các đối tượng này.
Đến 12 giờ.

Thì toàn bộ nhóm đối tượng.
Có liên quan đến vụ.
Có ý kiến trên được triệu tập.
Và truy xét đưa về trụ sở công an.
Quận Thanh Khê để làm rõ hành vi.
Của các đối tượng.
Nhóm thanh thiếu niên này gồm 11 người.
có độ tuổi từ 15 đến 17.
Trú tại địa bàn quận Thanh Khê, Liên Chiểu.
Và đều đã bỏ học.
Chỉ vì mâu thuẫn trước đó ở một tiệm internet.
Cả nhóm đã rủ nhau đi trả thù.
Khi Hồ Hải Hưng cùng một vài thanh niên khác.
Xông vào đập phá bàn ghế.
Và chém người bị hại ở tay.
Thì Phan Thành Đạt tiếp tục lấy dao phóng chuẩn bị trước.
Lao vào chém một nhát chí mạng vào đầu. Em quay lại quán chiều là thấy Huy cầm cây mã, em mới vô chặt hai tay xuống đầu. Em chặt thêm cái nữa vô chân rồi em rút đồ, em rút cây mã trên tay Huy. Xong cái em đi qua 251 Yên Khê 2 em vứt. Thông qua đó thì chúng tôi.
Cũng khuyến cáo đối với gia đình các em thường xuyên là giáo dục.
Răn đe các em.
Đồng thời với chúng tôi.
Thì với trách nhiệm của lực lượng.
Chức năng thì chúng tôi sẽ nắm bắt.
Và kịp thời phát hiện.
Những nhóm thanh thiếu niên có những biểu hiện.
Vi phạm pháp luật.
Giờ truy xét thành công nhóm thanh thiếu niên gây ra vụ việc.
Cố ý gây thương tích đã cho thấy.
Mọi cố gắng quyết tâm của Công an quận Thanh Khê.
Trước những hành động manh động, táo tợn trên địa bàn.
Hiện tại công an quận đang củng cố hồ sơ.
Và lấy lời khai một số nhân chứng liên quan.
Để sớm nghiêm trị những kẻ côn đồ.
Coi thường pháp luật, tính mạng của người khác.
Khi đang trốn quyết định truy nã.
Tại nhà trọ trên địa bàn phường Bình Đức.
Thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang.
Đối tượng Võ Thị Y Phụng sinh năm 1998, trú tại thị trấn.
Trú tại thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú.
Đã bị lực lượng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh An Giang bắt giữ.
Vào ngày 27 tháng 6 năm 2018.
Tại phiên tòa sơ thẩm.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang.
Đã tuyên phạt bị cáo Võ Thị Y Phụng.
Và bảy đồng phạm cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trong đó bị cáo Phụng bị tuyên phạt 5 năm tù.
Nhưng do Phụng đang trong thời gian nuôi con nhỏ.
Dưới 36 tháng tuổi.
Nên Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Cho Phụng hoãn chấp hành án phạt tù.
Sau nhiều lần được hoãn chấp hành án.
Ngày 13 tháng 1 năm 2020.
Cơ quan thi hành án hình sự công an huyện Châu Phú.
Đã có công văn về việc chấp hành án phạt tù.
Đối với Phụng.
Nhưng Phụng không tự nguyện chấp hành án.
Và bỏ trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 5 tháng 2 năm 2020.
Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định truy nã Phụng.
Sau thời gian trốn ở nhiều nơi.
Đêm ngày 18 tháng 2, lực lượng công an đã bắt giữ được Phụng.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
thưa quý vị và các bạn

Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau.
Tỉnh Cà Mau đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Hoàng Liệt.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Hộ khẩu thường trú tại phường 7.
Thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Hoàng Duy sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú.
Tại xã Song Phú, huyện Tam Bình.
Tỉnh Vĩnh Long.
Và đối tượng Bùi Trường Tồn.
Sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Phú Thuận B.
Huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh.
Thành phố Cần Thơ.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.